Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo, trong sáng nay đã có 10 huyện đưa học sinh tới trường.
Với tổng số là 27.216 học sinh.
Các huyện Hoài Đức, Mỹ Đức, Quốc Oai, Thanh Trì, Thường Tín, Thanh Oai, thị xã Sơn Tây.
Và trường phổ thông dân tộc nội trú Ba Vì đang chuẩn bị các điều kiện.
Và sẽ cho học sinh đến trường vào ngày 23, 24 tháng 11 năm 2021.
Vâng, và cũng trong sáng ngày hôm nay, ngày 22 tháng

Dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Xuân Tiến cho biết.
Dự kiến đầu tháng 12, Hà Nội sẽ cho học sinh trung học phổ thông trở lại trường học.
Tiếp theo thì sẽ là các khối lớp khác của bậc trung học cơ sở.
Trong tuần này, từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 11, toàn bộ học sinh trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố sẽ tiêm phòng vaccine, sau đó là sẽ tiếp tục tiêm cho học sinh khối trung học cơ sở.
Kế hoạch tiêm chủng đảm bảo học sinh từ 12 đến 17 tuổi được tiêm nhanh nhất.
Để có thể được tới trường học trực tiếp.
Trong quá trình học sinh trở lại trường học trực tiếp, nếu có vấn đề xảy ra.
Trường học sẽ lập tức khoanh vùng đảm bảo an toàn cho học sinh.
Vâng, và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, đến nay thì thành phố Hồ Chí Minh đã chi trả được hơn 81.
Gói hỗ trợ đợt 3 cho người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Và một trong những nguyên nhân mà trong việc chậm hoàn thành chi trả gói hỗ trợ này.
Là do diện hỗ trợ quá lớn và một số nơi chi trả chưa đúng đối tượng.
Và đây là thông tin được bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tp hcm chia sẻ tại hội nghị tiếp xúc cử tri của tổ đại biểu Quốc hội.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân tại huyện Bình Chánh vào chiều nay, ngày 22 tháng 11.
Cụ thể, đến thời điểm phát gói hỗ trợ lần 3.
Dân hữu cơ và dân nhập cư ở thành phố thống kê được là hơn 9,1 triệu người.
Những người trong đối tượng được hưởng theo quy định của thành phố chỉ khoảng 7,5 triệu người.
Tính đến nay, thành phố đã chi trả được khoảng 6.200 tỷ đồng.
Riêng huyện Bình Chánh và quận Bình Tân mới chi trả được dưới 50%.
Qua cái giám sát của Hội đồng nhân dân thành phố và giám sát của mặt trận.
Thì đối tượng mà chúng ta chi trả thì có trùng rất là nhiều.
Đồng thời là cái thông tin tuyên truyền của chúng ta nó cũng chưa rõ.
Cho nên là người dân.
Thì cứ nghĩ đây là một cái chế độ đương nhiên mình được hưởng.
Tuy nhiên trong cái thông tin tuyên truyền.
Chúng ta hiểu là những người dân khó khăn, thiếu ăn, đói mặc.
Thì chúng ta đăng ký để có cái sự hỗ trợ này.
Cũng như là những người được hưởng lương hưu, hưởng bảo hiểm xã hội thì không được hưởng.
Tuy nhiên là vẫn vận dụng mọi cách được hưởng những cái suất hỗ trợ đó ở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những đối tượng mà chi không đúng.
Thì phải có cái biện pháp vận động để người dân.
Trả lại và thu hồi đến để hỗ trợ cho những người dân đúng đối tượng.
Với các địa bàn tỷ lệ chi trả thấp như Bình Chánh, Bình Tân.
Bà Tô Thị Bích Châu cho biết, các thành viên của tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Sẽ có ý kiến với thành phố để sớm hỗ trợ cấp phát về cho Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Tiếp tục chi hỗ trợ cho người dân.
Là địa phương đầu tiên kiến nghị thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Là từ 14 ngày xuống còn 7 ngày.
Và tại buổi họp báo chiều nay ngày 22 tháng 11.
Sở Y tế tp hcm đã lý giải là vì sao lại đưa ra đề xuất này.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, thành phố hiện có hơn 70.000 F.
Trong đó gần 13 người phải điều trị tại bệnh viện.
Hơn 51 người không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Được chăm sóc điều trị tại nhà hoặc tại các khu cách ly tập trung.
Ngoài ra còn có hơn 5.300 f không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Đang phải cách ly và điều trị mười bốn ngày tại các khu cách ly tập trung.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, qua rà soát F đã tiêm hai mũi thì có hơn
Không có triệu chứng và âm tính vào ngày thứ bảy và nhiều ngày sau đó.
Theo Sở Y tế, thời gian cách ly kéo dài cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày như hiện nay.
Có nguy cơ các khu cách ly tập trung và các bệnh viện tầng thấp sẽ lặp lại tình trạng quá tải.
Trước tình trạng F tăng trong thời gian qua.
Mới đây, Sở Y tế tp Hcm đề nghị cục xem xét cấp bổ sung 100.000 liều Monopiravir cho thành phố.
Và hôm nay 22 tháng 11, Sở Y tế tp hcm đã nhận được 5.000 liều.
Và thêm 2.000 liều mà thành phố còn thì thành phố sẽ có 7.000 liều Monopiravir.
Theo thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 22 tháng 11.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh có 11 quận huyện đạt trạng thái bình thường mới.
Và số địa bàn còn lại ở cấp 2 và không có địa phương nào ở cấp 3.
Phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, tại 22 địa phương cấp quận quyện có 11 đơn vị đạt cấp độ 1.
Một địa phương đạt cấp độ 2 và không có địa phương ở cấp độ ba.
Theo thống kê, có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và Phú Nhuận.
Cấp 1 lên cấp 2, 4 địa bàn giảm cấp độ dịch là quận 11, Bình Thạnh, huyện Củ Chi.
Từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 và huyện Cần Giờ từ cấp độ 3 xuống cấp độ 2.
Đối với 312 phường xã thị trấn có 150 đơn vị đạt cấp 1, 157 nơi đạt cấp 2.
Và chỉ có 5 đơn vị cấp 3, không có địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tính đến hết ngày 18 tháng 11, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine là chín mươi chín.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều là 97,23%, đạt 80%.
Hiện thành phố đã chuẩn bị kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu icu tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Trong tình hình dịch ở cấp độ 4.
Ngoài ra, toàn địa bàn cũng xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm trong cộng đồng.
Trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư đến nay, tp hcm ghi nhận hơn 456.000 ca nhiễm.
Sáng ngày 22 tháng 11, Sở Y tế Đồng Nai cho biết là tính từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 11.
Mặc dù là số ca nhiễm mới trên toàn tỉnh có giảm nhưng mà có số tử vong là 53 ca.
Là tăng 76,67% so với tuần trước đó.
Trong số 53 ca F tử vong có 51 ca, tỷ lệ 96% là người có bệnh nền.
Ca tiêm đủ hai mũi vaccine, 8 ca tiêm một mũi vaccine, đặc biệt có 29 ca chưa tiêm vaccine.
chiếm tỷ lệ năm mươi bốn bảy mươi hai
Độ tuổi trung bình của bệnh nhân COVID mười chín tử vong là 64 tuổi.
Đối với số ca nhiễm covid mười chín thì giảm so với tuần trước, tổng cộng có thêm 4.219 ca f.
Tuần trước 5.479 ca.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận lũy kế 82.818 ca f.
Hiện có tổng cộng 69.468 đã khỏi bệnh, 677 tử vong.
Số còn lại 8.355 ca f cách ly tại nhà, 1.747 ca f cách ly tập trung.
Về công tác tiêm vaccine covid mười chín, đến nay Đồng Nai phủ mũi một.
Cho người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 89,06%.
Đồng Nai cũng đã tổ chức hai đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và tiêm được 149.771 trên 298.066 trẻ, đạt tỷ lệ 50.
Theo nhận định của Sở Y tế, tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp.
Khó kiểm soát số ca bệnh.
Đồng Nai đã mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội bình thường mới.
Đánh giá mức độ dịch.
Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Để phòng chống dịch trong thời gian tới, Đồng Nai triển khai các trạm y tế lưu.
Nhằm xử lý kịp thời F trong cộng đồng, đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Hướng tới mục tiêu người dân toàn tỉnh từ 12 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Giảm tỷ lệ f tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Công an thành phố Phan Thiết đã triển khai lực lượng ra quân.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát tại vùng đỏ và vùng cam trên địa bàn thành phố.
Nhằm siết chặt các hoạt động đi lại, buôn bán và việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Để hạn chế việc lây lan dịch bệnh theo chỉ đạo chung của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Theo chỉ đạo, việc kiểm soát đi lại của người dân phải khoa học chặt chẽ, không gây khó khăn cho người dân.
Đẩy nhanh việc tiêm vaccine, phấn đấu trong tháng 11 phải tiêm đủ 100% mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đến cuối tháng 12 phải tiêm đủ 100% mũi hai.
Người dân chỉ ra ngoài khi có việc thật sự cần thiết và phải đảm bảo đủ các điều kiện quy định.
Toàn bộ người dân không được ra khỏi nhà từ 19 h hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trừ trường hợp cấp cứu chống dịch, tạm dừng tất cả các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các cửa hàng ăn uống chỉ được bán trực tuyến, giao hàng tận nhà qua shipper hoặc đội giao hàng giúp của đoàn thanh niên.
Đồng thời tổ chức lại chợ truyền thống, chợ giải chiến, siêu thị và hạn chế người vào chợ cùng một lúc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các lực lượng dựa vào tình hình thực tiễn để kiểm soát phong tỏa.
Trong phạm vi hẹp nhất có thể, chủ động xét nghiệm vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thực hiện tốt việc cách ly F1, F0 tại nhà nếu đủ điều kiện nhằm giảm tải cho các khu tập trung.
Ưu tiên bệnh nhân cho điều trị các ca f có triệu chứng nặng, sẵn sàng có kịch bản đáp ứng cao hơn.
Đối với cấp độ dịch được dự báo hiện tại, triển khai các trạm y tế lưu động ở các vùng có nguy cơ cao.
Nguy cơ rất cao để sẵn sàng phục vụ người bệnh. Các lực lượng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Tuy nhiên, khi lập các chốt kiểm soát dịch phải dựa vào tập quán sinh sống của người.
Dân địa phương ở các vùng đỏ, vùng cam sao cho khoa học hiệu quả mà không gây phiền hà cho người dân. Sáng nay ngày 22 tháng 11, nhiều trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt đầu đón học sinh quay trở lại trường học trực tiếp sau nhiều tháng gián đoạn.
Do giãn cách xã hội học trực tuyến hoặc là học qua truyền hình.
Theo đó, có 6 trường tổ chức cho học sinh học buổi đầu tiên, gồm trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Quỳnh Văn Nghệ, huyện Vĩnh Cửu, trường Trung học phổ thông Thống nhất A, huyện Trảng Bom.
Trường trung học cơ sở Suối Cao, huyện Xuân Lộc, trường trung học phổ thông Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.
Trường trung học cơ sở Phú Hòa và trường trung học cơ sở trung học phổ thông Tây Sơn, huyện Định Quán.
Sĩ số trung bình học sinh trở lại trường ngay trong buổi học đầu tiên sáng nay đạt 51.
Đáng chú ý là một số trường có tỷ lệ học sinh đến lớp học trực tiếp rất cao.
Trong đó có hai trường của huyện Định Quán là trường trung học cơ sở Trung học phổ thông Sơn Tây đạt 97%.
Và trường trung học phổ thông Phú Hòa chín mươi bốn.
Chiều nay còn có thêm trường Trung học phổ thông Long Khánh tiếp tục cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Một số trường trên địa bàn các huyện Tân Phú, Cẩm Mỹ và Nhân Trạch cũng có kế hoạch cho học sinh trở lại trường.
Vào đầu tuần tới ngày 29 tháng 11.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Đồng Nai, việc cho học sinh vùng 1, vùng 2.
Theo nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ đã được Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế.
Các địa phương và các trường trực thuộc sở tiến hành cẩn trọng, chặt chẽ và linh hoạt.
Những trường cho học sinh đi học trực tiếp phải đáp ứng được các tiêu chí trường học an toàn.
Với dịch bệnh Covid 19 của sở.
Trước ngày học sinh đi học chính thức, các trường đều tiến hành test nhanh Covid 19.
Nếu tình hình thật sự ổn định và thuận lợi mới cho học sinh đến.
Các trường được tập huấn và có phương án xử lý trường hợp phát sinh f trong lớp học.
Theo đúng hướng dẫn của Sở Y tế.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Chiều ngày 22 tháng 11, Công an phường Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Là hiện đang làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng của hai nhóm thanh niên.
Và trước đó thì đoạn clip đã ghi lại là hai nhóm mà cầm gậy gộc lao vào hỗn chiến.
Mặc dù là có lực lượng chức năng gây náo loạn cả một đoạn đường.
Được đăng tải trên mạng xã hội gây bức xúc.
Vụ việc xảy ra tại hẻm 239 Tân Quý, phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp Hcm.
Trước đó khoảng 16 h ngày 21 tháng 11, nhóm thanh niên Lâm Phát.
Và Phú đến quán lẩu ở lô B1 chung cư Như Lộc C để nhậu.
Tại đây giữa nhóm của Lâm và nhân viên của quán đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc gọi đồ ăn. Lúc này Lâm đứng dậy dùng tay đánh Khoa.
Nhóm bạn của Khoa ra can ngăn cũng bị chặn lại đe dọa bằng gậy gộc hung khí.
Nhận tin báo, công an phường đã đến ngay hiện trường khống chế.
Và mời những người có liên quan trong vụ hỗn chiến về công an phường để làm việc.
Bước đầu công an quận Tân Phú cho biết những người này không phải băng nhóm giang hồ.
Một bên là nhân viên quán nhậu gần đó, nhóm còn lại là khách.
Lúc nhậu hai bên xảy ra mâu thuẫn. Hiện vụ việc đang được công an phường tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân cho biết là đang tạm giữ đối tượng.
Hứa Thế Nhật, sinh năm 1983, tạm trú tại xã Tân Hà, huyện Hàm Tân.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào chiều 21 tháng 11, Hứa Thế Nhật điều khiển xe máy biển kiểm soát 92F9.
Lưu thông trên quốc lộ 1A địa phận Hàm Tân nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Nên bị tổ tuần tra giao thông công an huyện Hàm Tân dừng phương tiện để kiểm tra.
Tại đây, Nhật không xuất trình được giấy đăng ký xe và giấy phép lái xe.
Nên tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tạm giữ phương tiện để xử lý.
Đến rạng sáng ngày 22 tháng 11, lợi dụng đêm tối, đối tượng Nhật đã đột nhập vào công an huyện Hàm Tân.
Để thực hiện hành vi trộm lại chiếc xe máy của mình.
Nhưng đã bị tổ canh gác tuần tra đêm của công an huyện kịp thời phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân đang điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù chiếc xe trên là tài sản của đối tượng Nhật, nhưng khi bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Lập biên bản xử lý vi phạm hành chính thì phương tiện đó sẽ thuộc quản lý của lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Cho đến khi hoàn thành các thủ tục pháp lý và được trao trả cho chủ sở hữu.
Tất cả mọi hành vi làm xâm phạm đến tài sản đang được tạm giữ đều phải bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Nên với hành vi đột nhập vào công an huyện, lén lút lấy chiếc xe trên, đối tượng sẽ bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.